Hay còn gọi là Út Mạnh, sinh năm 1971, trú tại xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang. Như vậy, liên quan đến vụ án vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới xảy ra vào ngày 30 tháng 10 tại tổ 7 khóm Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, đến thời điểm này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với 7 bị can, bắt giữ một đối tượng liên quan, đồng thời ra quyết định truy nã 3 đối tượng, truy tìm 8 đối tượng. Còn tại Đắk Lắk, Công an thị xã Buôn Hồ cũng vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Trương Quốc Vân, trú tại thị trấn Phước An, huyện Krông Pắc để điều tra về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 11, trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Cư Bao, thị xã Buôn Hồ, lực lượng công an phát hiện xe tải do Trương Quốc Vân điều khiển có chở 44 thùng cát tông đựng thuốc lá được ngụy trang xung quanh bằng các hộp mì tôm.
Tài xế Vân không xuất trình được bất cứ hóa đơn chứng từ nào chứng minh nguồn gốc số thuốc lá trên. Qua kiểm đếm có tổng cộng gần 22.000 bao thuốc lá các loại. Đây được xác định là số thuốc lá lậu lớn nhất từ trước đến nay được lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk phát hiện.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt hai bị cáo cùng quốc tịch Mông Cổ gồm Basanyas Sineba, 33 tuổi, 10 năm tù và Yagazas Naranbat, 37 tuổi, 3 năm 6 tháng tù.